Từ ngày hôm nay ngày 11 tháng 5, Bệnh viện Bạch Mai sẽ khám chữa bệnh và đón tiếp các bệnh nhân bình thường.
Như vậy là sau hơn một tháng dừng tiếp nhận do cách ly y tế và ổn định lại hoạt động.
Thì bệnh viện đã chính thức khám chữa bệnh trở lại.
Từ sáng ngày 11 tháng 5, hoạt động khám bệnh chữa bệnh ngoại trú, tái khám và khám theo yêu cầu trở lại hoạt động bình thường.
Bao gồm cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Bệnh viện tiếp nhận người bệnh từ cơ sở khám bệnh chữa bệnh khác chuyển đến và từ cộng đồng.
Khôi phục hoạt động mổ phiên.
Để bảo đảm an toàn cao nhất cho người bệnh và nhân viên y tế.
Bệnh viện Bạch Mai yêu cầu người bệnh, người nhà bệnh nhân, khách đến làm việc tại Bệnh viện Bạch Mai.
Đều phải tuân thủ khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, sát khuẩn tay nhanh và đeo khẩu trang.
Bệnh viện cũng phân công nhiệm vụ tới từng thành viên các khoa phòng của bệnh viện.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Với các đơn vị trực tiếp khám bệnh chữa bệnh.
Ban lãnh đạo bệnh viện yêu cầu phải bảo đảm có khu cách ly riêng.
Để tiếp nhận người bệnh chưa có kết quả SARS CoV 2.
Với các đơn vị trực tiếp khám bệnh chữa bệnh.
Ban lãnh đạo bệnh viện yêu cầu phải bảo đảm có khu cách ly riêng.
Để tiếp nhận người bệnh chưa có kết quả xét nghiệm SARS cov hai.